Sáng nay, vùng áp thấp trên khu vực Bắc Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Trưa nay, áp thấp nhiệt đới đã đi vào khu vực phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Và ngày hôm nay có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Phía bắc vĩ tuyến 20,5 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 113,5 đến 117,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.